Ngày hôm qua, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký sắc lệnh thường niên để huy động công dân nước này bổ sung vào lực lượng dự bị để huấn luyện quân sự trong năm 2024.
Huy động để huấn luyện quân sự được tổ chức hàng năm tại Nga nhằm khôi phục kỹ năng của những công dân từng phục vụ trong các lực lượng vũ trang của nước này.
Sắc lệnh nêu rõ, huy động trong năm 2024, các công dân Nga vào lực lượng dự bị tham gia huấn luyện quân sự trong các lực lượng vũ trang Nga, lực lượng vệ binh quốc gia Nga, các cơ quan an ninh nhà nước và cơ quan an ninh liên bang Nga.
Theo sắc lệnh, chính phủ Nga và các cơ quan hành pháp của các chủ thể cấu thành Liên bang Nga được chỉ đạo đảm bảo thực hiện các hoạt động liên quan đến việc buộc công dân đi huấn luyện.
Sắc lệnh có hiệu lực kể từ ngày công bố.
Theo quy định, những người đang thực hiện nghĩa vụ quân sự.
Hoặc đang học đại học đã nắm vững các chuyên ngành cần thiết trong quân đội sẽ tham gia huấn luyện.
Huấn luyện quân sự cũng áp dụng cho những người đã xuất ngũ hoặc được hoãn thực hiện nghĩa vụ quân sự.